Vùng xanh trên địa bàn huyện phía Bắc của Ủy ban Nhân dân tỉnh đã được ban hành. Giai đoạn 2 từ sau 31 tháng 10, nếu vaccine được cung cấp liên tục đầy đủ khoảng đầu tháng 10 năm 2021, Bình Dương sẽ hoàn thành tiêm đủ 2 mũi vaccine cho toàn bộ người dân trong tỉnh.
Sau 15 ngày để vaccine phát huy tác dụng sẽ cơ bản đạt miễn nhiễm cộng đồng.
Trường hợp kiểm soát dịch bệnh thành công và không còn vùng đỏ, vùng vàng sẽ mở cửa lại các hoạt động kinh tế xã hội có chọn lọc.
Ưu tiên các ngành công nghiệp, dịch vụ, thương mại, loại trừ một số ngành nghề nhạy cảm.
Dễ gây bùng phát như karaoke, vũ trường, quán bar, massage, giao ngành y tế và các ngành liên quan tham mưu danh mục cụ thể.
Trường hợp diễn biến dịch bệnh xấu hơn, tùy theo mức độ và khuyến nghị của ngành y tế sẽ điều chỉnh quay về giai đoạn trước đó hoặc quản lý chặt hơn.
Giai đoạn 3 sau 31 tháng 12, trường hợp kiểm soát dịch bệnh thành công và không còn vùng đỏ, vùng vàng sẽ mở cửa lại toàn bộ hoạt động kinh tế xã hội.
Một số ngành nghề nhạy cảm dễ gây bùng phát dịch sẽ phải có tiêu chí điều kiện hoạt động, giao ngành y tế và các ngành có liên quan tham mưu các điều kiện, thời gian và tiêu chí áp dụng khi cho phép hoạt động trở lại.
Trường hợp diễn biến dịch xấu hơn tùy theo mức độ và khuyến nghị của ngành y tế sẽ điều chỉnh quay về giai đoạn trước đó hoặc quản lý chặt chẽ hơn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh cho biết, tỉnh đã cơ bản kiểm soát được dịch COVID-19.
Song, việc mở cửa kinh tế xã hội sẽ tiến hành theo từng bước, không nóng vội.
Bình Dương sẽ mở cửa từng bước các địa phương vùng xanh, tiếp tục siết chặt, dập dịch ở vùng đỏ.
Với trạng thái bình thường mới sau ngày 15 tháng 9, Bình Dương quyết tâm bảo vệ vùng xanh.
Đồng thời đẩy nhanh sàng lọc sớm, tách F0 ra khỏi cộng đồng ở vùng đỏ, điểm đỏ.
Đặc biệt là các phường đậm đặc đông cứng của thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Kể từ ngày 15 tháng 9, thành phố Dĩ An nới lỏng giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Cho phép người đã tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín đủ 14 ngày và f đã được điều trị khỏi bệnh.
Xuất viện nhưng không quá 6 tháng kể từ khi xuất viện, được lưu thông trong địa bàn vùng xanh của thành phố Dĩ An.
Đồng thời thu hẹp khung giờ hạn chế lưu thông từ 20 giờ đến 5 giờ sáng hôm sau.
Trước đó là từ 18 giờ đến 6 giờ sáng hôm sau.
Đối với các hoạt động kinh.
Doanh, Ủy ban Nhân dân thành phố Dĩ An cho phép khôi phục lại một số hoạt động của siêu thị.
Chợ truyền thống đã bị đóng cửa trước đó và các quán ăn được phép bán mang đi với điều kiện phải đảm bảo.
Các biện pháp phòng chống dịch và phải đăng ký hoạt động với cơ quan chức năng địa phương.
Đối với các phường có vùng đỏ cho phép kinh doanh trực tuyến online đối với các mặt hàng phục vụ.
Nhu cầu thiết yếu của người dân.
Đối với các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh như các công trình giao thông, xây dựng, vận chuyển hàng hóa.
Bưu chính, ngân hàng được hoạt động trở lại nhưng không quá 30% công suất.
Các phương tiện vận chuyển hàng hóa, lương thực, thiện nguyện, cứu trợ cũng được hoạt động trên địa bàn.
Nhưng phải có xác nhận của Ủy ban nhân dân thành phố Dĩ An cấp.
Có thể thấy việc nới lỏng giãn cách xã hội được xem xét phù hợp với mức độ kiểm soát dịch bệnh.
Của từng địa phương và kèm theo điều kiện phòng chống dịch cụ thể, tránh chủ quan nóng vội.
Ông Nguyễn Lộc Hà, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết, tới nay dịch bệnh COVID-19.
Đã cơ bản được khống chế, xu hướng F0 mới giảm dần, nhiều địa phương trong địa bàn tỉnh đã trở lại vùng xanh.
Hầu hết người dân trên 18 tuổi tại Bình Dương đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Tuy nhiên, quan điểm của Ban chỉ đạo tỉnh Bình Dương là nới lỏng giãn cách xã hội phải thực hiện từng bước.
Phù hợp với mức độ kiểm soát dịch bệnh, kèm theo các điều kiện phòng chống dịch cụ thể.
Tuyệt đối không chủ quan, không nóng vội nới lỏng các yêu cầu giãn cách xã hội.
Đối với những địa phương chưa thật sự kiểm soát được dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cũng có kế hoạch về hỗ trợ doanh nghiệp.
Khôi phục sản xuất về tín dụng, thuế, lao động, tiếp cận thị trường, thúc đẩy đầu tư.
Để chuẩn bị cho giai đoạn bình thường mới sau ngày 15 tháng 9, sẽ củng cố y tế ở tuyến cơ sở.
Tiếp tục tiêm vaccine mũi 2 cho người dân.
Từng bước trở lại trường học, nhà máy đang trưng dụng làm khu cách ly điều trị COVID-19.
Tới ngày 15 tháng 9, Bình Dương có trên 160.000 ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Nhưng đa số đã khỏi.
Bệnh trên 113.000 người, có 1.420 F0 đã tử vong, đã có trên 1,8 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 được tiêm.
Trong đó mới có trên 51 người được tiêm mũi 2.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương đề nghị các doanh nghiệp sản xuất công nghiệp.
Tiếp tục thực hiện đăng ký hoạt động theo mô hình ba xanh, nhà máy xanh, nhà trọ xanh và công nhân xanh.
Và tiếp tục đẩy mạnh thực hiện mô hình này.
Nhà máy xanh được xác định là nhà máy doanh nghiệp thực hiện.
Đảm bảo các điều kiện phòng chống dịch bệnh theo quy định.
Thường xuyên tổ chức xét nghiệm sàng lọc covid mười chín cho người lao động.
Khi phát hiện F thì khẩn trương xử lý theo quy định của Bộ Y tế.
Tương tự, nhà trọ xanh là khu nhà trọ được thực hiện đầy đủ, đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Khi phát hiện F thì bóc tách, đưa đi cách ly điều trị kịp thời.
Còn công nhân xanh là người được tiêm ít nhất một mũi vaccine đủ 14 ngày trở lên.
Được xét nghiệm sàng lọc covid mười chín định kỳ.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết.
Hiện nay số ca xuất viện cao hơn số ca F được phát hiện mới trong ngày.
Nên cơ bản sau ngày 15 tháng 9, tình hình dịch bệnh trên địa bàn được kiểm soát.
Việc nhiều ca được chữa khỏi giúp các khu điều trị giảm áp lực.
Các bệnh viện giã chiến hiện đã cơ bản ổn định, đáp ứng tốt các công tác điều trị.
Không để xảy ra tình trạng lộn xộn hay quá tải.
Hiện Bình Dương vẫn áp dụng mô hình tháp 3 tầng điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế.
Gồm tầng 1 dành cho bệnh nhân không có triệu chứng 80.
Tầng 2 dành cho bệnh nhân triệu chứng nhẹ và trung bình 15.
Tầng 3 điều trị bệnh nhân triệu chứng nặng và nguy kịch 5.
Trong đó năng lực điều trị ở tầng 2 hiện có khoảng 4.200 giường và tầng 3 gần 1.000 giường.
Nhưng cả hai tầng chỉ mới hoạt động trên 50% công suất.
Vì số lượng F ở tầng 1 xuất viện cao, đã có 12 khu cách ly tầng 1 dừng hoạt động.
Phân tầng hợp lý, phát hiện kịp.
Thời và điều trị ngay từ tầng 1 là phương án điều trị khiến tỷ lệ bệnh nhân tăng nặng giảm nhiều so với trước.
Các khu điều trị cách ly tầng 1 cũng sẽ giảm dần.
Ngành y tế sẽ dần trả lại cơ sở vật chất cho các trường học.
Tuy nhiên, Bình Dương vẫn duy trì các cơ sở điều trị ở tầng 2 và tầng 3 cho đến khi hết dịch.
Chủ tịch tỉnh Bình Dương nói.
Đến nay, Bình Dương đã có 6 huyện, thành phố vùng xanh.
Gồm Dầu Tiếng, Bầu Bàng, Phú Giáo, Bắc Tân Uyên, thị xã Bến Cát.
Và thành phố Thủ Dầu Một.
Dự kiến sau ngày mai, một số phường vùng xanh ở thành phố Thuận An, Dĩ An.
Và thị xã Tân Uyên sẽ trở lại trạng thái bình thường mới.
Ở các địa phương vùng xanh, hoạt động sản xuất, kinh doanh, buôn bán.
Nhu yếu phẩm đã dần hoạt động trở lại trong điều kiện phải đảm bảo an toàn.
Theo đó, người dân đi làm và ra đường buộc phải tiêm ít nhất một mũi vaccine covid mười chín.
Sau 14 ngày.
Từ ngày 15 tháng 9, người có thẻ xanh vaccine sẽ được di chuyển trong huyện.
Và ngày 20 tháng 9 có thể đi lại trong tỉnh.
Với trạng thái bình thường mới, ông Minh cho biết các doanh nghiệp sẽ dần hoạt động trở lại.
Với quy định ba xanh: nhà máy xanh, nhà trọ xanh và công nhân xanh.
Tỉnh dự kiến xây dựng các chính sách để hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi.
Cho hoạt động sản xuất, kinh doanh, xuất nhập khẩu, đảm bảo việc tổ chức sản xuất.
Phân phối, không để đứt gãy chuỗi cung ứng hàng hóa, nguyên vật liệu.
Để giúp người dân sớm có thẻ vaccine ra đường, Bình Dương đã tiêm mũi 1 cho hơn 90.
Người từ 18 tuổi trở lên.
Với năng lực tiêm có thể đạt tới 150.000 liều mỗi ngày.
Nên vaccine được phân bố về đã được tiêm hết.
Hiện toàn tỉnh còn thiếu khoảng 2 triệu liều để đạt mục tiêu người dân toàn tỉnh.
Từ mười tám tuổi trở lên hoàn thành hai mũi, sớm đạt miễn dịch cộng đồng.
Ngay lúc này, tỉnh quyết tâm bảo vệ vùng xanh, đồng thời đẩy nhanh sàng lọc sớm.
Tách F ra khỏi cộng đồng ở vùng đỏ, điểm đỏ, đặc biệt là các phường đậm đặc.
Đông cứng của thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Chúng tôi vẫn áp dụng biện pháp giãn cách nhà trọ, xét nghiệm diện rộng nhiều vòng.
Theo nguyên tắc ngày đầu và thứ ba test nhanh, ngày thứ năm và thứ bảy xét nghiệm mẫu gộp PCR.
Để sớm phát hiện F đưa đi điều trị, ông Minh cho biết.
Về chính sách an sinh xã hội, thời gian qua, ngoài kinh phí hỗ trợ theo nghị quyết 68 của Chính phủ.
Bình Dương đã chi gần 2.000 tỷ để giúp người dân vùng giãn cách.
Tuy nhiên, do thời gian giãn cách kéo dài.
Người dân vùng đỏ, đặc biệt là các khu công nhân đã gặp rất nhiều khó khăn để đảm bảo cuộc sống của mình.
Sắp tới địa phương tiếp tục hỗ trợ cho người nghèo và lao động mất việc.
Với tổng đài và đường dây nóng đến từ cấp phường, xã, người dân khó khăn khi gọi đến sẽ được hỗ trợ ngay.
Lương thực, thực phẩm, cũng như khám chữa bệnh kịp thời từ các trạm y tế lưu động, ông Minh nói.
Thưa quý vị, như những gì Chủ tịch UBND Bình Dương Võ Văn Minh cho biết.
Tỉnh đã cơ bản kiểm soát được covid mười chín.
Song việc mở cửa kinh tế xã hội sẽ tiến hành từng bước, không nóng vội.
Do đó, hy vọng người dân hãy tin tưởng và đồng hành cùng chính quyền và địa phương.
Chung tay đẩy lùi Covid-19 để ít nhất chúng ta được hít thở chung một bầu không khí và sống trong no ấm.
Những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.